Công an thành phố Hải Phòng vừa cho biết đã thực hiện quyết định tạm giữ hình sự đối với Vũ Văn Tuấn, 32 tuổi, ở quận Hải An và Nguyễn Thái Sơn, 25 tuổi, ở quận Ngô Quyền về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 3 tháng 10, tại số 40 Lực Hành, phường Đằng Lâm, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Phòng bắt quả tang Vũ Văn Tuấn và Nguyễn Thái Sơn đang giao dịch 0,26 gam ma túy tổng hợp.
Khám xét nơi ở của Tuấn, cơ quan công an thu giữ thêm 2,11 gam ma túy tổng hợp, 3 khẩu súng, 5 viên đạn AK, 170 viên đạn trì, 3 kiếm, 1 dao, 1 cân điện tử và một số tăng vật liên quan. Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.